Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh để thông báo kết quả kiểm tra việc lãnh đạo chỉ đạo.
Quán triệt thực hiện nghị quyết số 26 và nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng biểu dương đánh giá cao Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Trong việc lãnh đạo chỉ đạo quán triệt, học tập nghị quyết số 26 và nghị quyết số 18 và kế hoạch của Bộ Chính trị.
Đồng thời, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh những kết quả bước đầu của tỉnh Quảng Ninh đạt được.
Đã mang lại những kinh nghiệm, những gợi mở, những giá trị tham khảo cho các địa phương khác trong cả nước.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị tỉnh Quảng Ninh cần tiếp tục kiên trì thực hiện các chương trình, kế hoạch, nghị quyết của tỉnh.
Đối với mô hình cơ quan tham mưu giúp việc chung khối mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Đồng chí lưu ý tỉnh Quảng Ninh cần tinh gọn, tiết kiệm về nguồn lực, bộ máy con người.
Nhưng làm sao phải đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao chất lượng hoạt động của mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Cũng tại buổi làm việc, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã báo cáo với đoàn kiểm tra một số khó khăn vướng mắc.
Trong quá trình triển khai thực hiện hai nghị quyết và đề nghị đoàn kiểm tra chuyển kiến nghị của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Tới Bộ Chính trị, các bộ ngành liên quan xem xét giải quyết kịp thời.